Trên Bộ Y tế gạch db về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín liều cơ bản và nhắc lại.
Tiếp đó, Bộ Y tế tổ chức hội nghị trực tuyến với các chuyên gia, các tổ chức quốc tế và các đơn vị về triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho người mắc COVID-19.
Trên cơ sở khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, kinh nghiệm triển khai tại các quốc gia và ý kiến của các chuyên gia.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị tiếp tục thực hiện các nội dung theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tại công văn số 10722 trên Bộ Y tế gạch DB.
Theo đó, đối với những người đã mắc covid mười chín thì tiêm ngay sau khi hồi phục và hoàn thành việc cách ly y tế theo quy định.
Đối với trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi đã mắc covid mười chín, thực hiện trì hoãn tiêm chủng sau khi mắc bệnh 3 tháng.
Sở Y tế phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo rà soát, lập danh sách tiêm cho trẻ em đang đi học thuộc độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi để chuẩn bị triển khai tiêm chủng.
Liên quan đến việc tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Thông tin tại buổi gặp mặt báo chí về tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi do Bộ Y tế tổ chức sáng ngày 13 tháng 4.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Trong hôm nay sẽ có giấy phép xuất xưởng đối với lô vaccine phòng covid mười chín đầu tiên cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi đã về Việt Nam.
Đây là vaccine.
Moderna do chính phủ Úc viện trợ.
Trước đó, ngày 31 tháng 3, Bộ Y tế đã phê duyệt vaccine Moderna tiêm cho trẻ từ 6 đến dưới 12 tuổi.
Theo đó, trẻ sẽ được tiêm bắp, liều tiêm bằng 1/2 liều cơ bản của người lớn, tương đương 0,25 ml.
Giống như tiêm vaccine cho người lớn liều nhắc lại, tiêm hai mũi cách nhau 4 tuần.
Đối với vaccine Moderna, các phản ứng rất thường gặp là sưng hạch nách ở cùng bên với vị trí tiêm.
Một số trường hợp sưng hạch bạch huyết khác, ví dụ ở cổ, ở trên xương đòn, đau đầu, buồn nôn, nôn, đau cơ, đau khớp, đau tại vị trí tiêm, mệt mỏi, ớn lạnh, sốt, sưng tại vị trí tiêm, ban đỏ tại vị trí tiêm.
Các phản ứng bất lợi được báo cáo nhiều nhất ở trẻ em từ 6 đến dưới 12 tuổi sau liệu trình tiêm cơ bản là đau tại vị trí tiêm 98,4.
Mệt mỏi 73,1%, đau đầu 62,1%, đau cơ 35,3%, ớn lạnh 34,6%, buồn nôn, nôn mửa 29,3%, sưng, đau ở nách 27%, sốt 25,7%, ban đỏ tại vị trí tiêm 24%, sưng tại vị trí tiêm và đau khớp.
Phản ứng thường gặp là tiêu chảy, phát ban, nổi mề đay tại vị trí tiêm, phát ban tại vị trí tiêm, phản ứng muộn tại vị trí tiêm.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương tiếp tục đẩy mạnh tiêm chủng, bảo đảm tiến độ tiêm vaccine.
Tăng cường vận động người dân tiêm vaccine, đi từng ngõ gõ từng nhà, ra từng người để tránh bỏ sót.
Các cơ sở khám bệnh chữa bệnh ra soát và tổ chức tiêm liều cơ bản và liều bổ sung cho người trên 50 tuổi.
Người có bệnh nền đến khám bệnh, chữa bệnh tại cơ sở.
Sau khi đã tiêm đủ liều cơ bản thì triển khai tiêm liều bổ sung và liều nhắc lại theo thứ tự ưu tiên.
Vẫn là câu chuyện liên quan đến việc do dự tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi.
Niềm vui xen lẫn nỗi lo.
Theo chia sẻ của giáo sư Phan Trọng Lân, Cục trưởng Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho biết.
Qua khảo sát có 60 80% phụ huynh đồng ý tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, khoảng 30% còn do dự.
Ngày 13 tháng 4, tại buổi họp báo của Bộ Y tế, giáo sư Phan Trọng Lân cho rằng nhóm 30% phụ huynh này.
Cần được cung cấp thông tin đầy đủ hơn về tiêm chủng cho trẻ em.
Thời điểm, phạm vi khảo sát và số người tham gia lấy ý kiến tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Chưa được công bố.
Hiện cả nước có khoảng 11,8 triệu trẻ từ 5 đến 11 tuổi, trong đó ước tính 8,2 triệu trẻ chưa mắc covid mười chín.
Bộ Y tế dự kiến trong quý 2 sẽ hoàn tất tiêm chủng cho những em này.
Nói rõ hơn về tiến trình tiêm, Phó giáo sư Dương Thị Hồng, Viện Phó Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Các địa phương đang xây dựng kế hoạch cụ thể, dự kiến trong tuần tới sẽ triển khai quy mô nhỏ.
Ở thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh trước khi tiêm cho trẻ em cả nước.
Vaccine tiêm chủng đợt này do chính phủ Australia tài trợ, trong đó gần 1 triệu liều đã về Việt Nam hôm ngày 8 tháng 4.
Đêm nay sẽ về thêm hơn 2 triệu liều.
Để đảm bảo an toàn tiêm chủng, bà Hồng khuyến cáo trẻ chỉ tiêm chủng khi thực sự khỏe mạnh.
Nếu có biểu hiện viêm long đường hô hấp hoặc nghi ngờ mắc covid mười chín thì chưa nên tiêm chủng ngay.
Người nhà theo dõi trẻ ăn ngủ sinh hoạt bình thường không, đặc biệt với nhóm 5 sáu tuổi.
Chia sẻ với nhân viên y tế thông tin về tiền sử bệnh tật của con mình.
Tiền sử dị ứng, có bệnh mạng tính hay không, v v. Trẻ mắc bệnh tim mạch nên tiêm ở bệnh viện để đảm bảo an toàn, đánh giá sức khỏe và theo dõi phản ứng sau tiêm tốt hơn.
Sau khi tiêm, cho trẻ ở lại điểm tiêm chủng ít nhất 30 phút để theo dõi và xử trí các phản ứng phản vệ nếu có.
Người nhà tiếp tục theo dõi sức khỏe trẻ tối thiểu trong 3 ngày đầu tiên sau tiêm.
Lưu ý các triệu chứng bất thường như sốt cao, phát bang, khó thở, tím tái hoặc mệt mỏi ly bì.
Thông thường phản ứng xảy ra khoảng.
4 đến 8 tiếng sau tiêm vaccine.
Xu hướng giảm dần sau ngày đầu và thứ hai giảm dần.
Nếu biểu hiện tăng lên, mức độ trầm trọng hơn, cha mẹ cần đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất để được xử trí kịp thời.
Đặc biệt là việc tiêm vaccine đầy đủ sẽ giảm được nguy cơ chuyển nặng nếu mắc bệnh và hạn chế khả năng xâm nhập vào phổi của virus.
Nói một cách khác, tiêm vaccine COVID-19 sẽ giúp các em nhỏ tự tin hơn khi tham gia lao động, vui chơi, sinh hoạt.
Thưa quý vị.
Song song với tình hình dịch bệnh cơ bản được kiểm soát trên phạm vi cả nước, ca mắc mới, ca nặng và tử vong liên tục giảm.
Việt Nam sẽ xây dựng song song hai kịch bản ứng phó với phòng chống dịch, đó là.
Covid-19 trở thành bệnh lưu hành và dự phòng khi xuất hiện tình huống mới nghiêm trọng.
Tại cuộc gặp mặt báo chí cung cấp thông tin y tế sáng ngày 13 tháng 4.
Giáo sư tiến sĩ Phan Trọng Lân, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế đưa ra hai kịch bản phòng chống dịch có thể triển khai thời gian tới.
Thứ nhất, biến chủng Omicron đang lưu hành dần dần sẽ giảm bớt độc lực.
Bên cạnh đó, với miễn dịch có sẵn từ việc tiêm chủng vaccine COVID-19 và mắc bệnh, số trường hợp chuyển nặng và tử vong sẽ giảm.
Giáo sư Lân thông tin, như vậy với kịch bản này chúng ta chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Tức là đưa COVID-19 sang bệnh lưu hành.
Các hoạt động xã hội có thể trở về bình thường, mỗi cá nhân trong xã hội đều biết được các nguy cơ của mình.
Và nếu thực hiện tốt biện pháp phòng chống dịch.
Thì cuộc sống sẽ trở lại bình thường.
Chúng ta chủ yếu tập trung vào những đối tượng nguy cơ cao, người cao tuổi, người có bệnh nền.
Thứ hai, hiện sự hiểu biết về virus SARS-CoV-2 vẫn chưa được toàn diện.
Khi giao lưu đi lại nhiều, việc xuất hiện liên tục các biến thể mới vẫn có khả năng xảy ra.
Các chủng này có thể hình thành do sự tương tác giữa các biến thể đã xuất hiện hoặc là chủng khác mới hơn.
Chủng SARS-CoV-2 mới khi xuất hiện sẽ làm giảm đi hiệu lực bảo vệ của.
Vaccine có thể làm lây lan mạnh hơn và tăng nguy cơ chuyển nặng.
Với kịch bản thứ hai này, chúng ta sẽ triển khai lại các biện pháp phòng dịch cấp bách như đã từng làm.
Giáo sư Lương nói, mặc dù thời điểm này chúng ta đã có nhiều vũ khí như vaccine, thuốc điều trị.
Kinh nghiệm điều trị và các biện pháp phòng chống dịch.
Tuy nhiên, phải thường xuyên cập nhật hơn nữa, kể cả về thuốc điều trị và đặc biệt là công nghệ vaccine.
Như vậy, Việt Nam sẽ xây dựng song song hai kịch bản.
Một là để Covid-19 trở thành.
Bệnh lưu hành.
Hai là sẵn sàng các biện pháp dự phòng, không bị động.
Để khi xuất hiện tình huống mới, chủng mới sẽ kích hoạt kịch bản ứng phó.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 14 tháng 4, Quảng Ninh là địa phương đầu tiên sẽ triển khai chiến dịch.
Tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Trong tuần tới, việc tiêm chủng cho nhóm trẻ này được thực hiện đồng loạt trên toàn quốc.
Thông tin tại buổi gặp mặt báo chí của Bộ Y tế về tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng quốc gia cho biết.
Trong ngày 13 tháng 4 sẽ có giấy phép xuất xưởng đối với lô vaccine phòng covid mười chín đầu tiên.
Tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Đây là lô vaccine Moderna đã về Việt Nam tối ngày 8 tháng 4.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng nói trong chiều ngày 13 tháng 4.
Lô vaccine đã kiểm định xong sẽ được chuyển đến Quảng Ninh để ngày 14 tháng 4.
Tiến hành tiêm cho trẻ đang học lớp 6 trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời vaccine sẽ được vận chuyển đến các địa phương khác để tuần tới.
Sẽ tiến hành tiêm cho trẻ em lớp 6 trên toàn quốc.
Bộ Y tế đã phê duyệt vaccine Madonna để tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Vaccine được tiêm bắp với liều tiêm bằng 1/2 liều cơ bản của người lớn.
Tương đương 0,25 ml, giống như tiêm vaccine cho người lớn liều nhắc lại.
Tỉnh Quảng Ninh sẽ là địa phương đầu tiên trong cả nước triển khai tiêm vaccine.
Covid mười chín cho trẻ em ở nhóm tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Sang tuần sau, cả nước sẽ triển khai tiêm chủng vaccine cho trẻ em ở độ tuổi này.
Tiếp theo bản tin, chúng tôi xin chuyển sang những cập nhật về tình hình COVID-19 quốc tế.
Trong bối cảnh số ca mắc vẫn tiếp tục tiến lên các mốc kỷ lục mới.
Trung Quốc cũng không thể tránh khỏi xu hướng này.
Trung Quốc có thể phải đối mặt với hơn 10 triệu ca nhiễm và khoảng 44 trường hợp tử vong.
Do Covid-19 trong hơn một tháng qua nếu không thực hiện Zero Covid-19.
Theo China News, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc ngày 13 tháng 4 thông báo.
Nước này ghi nhận thêm 1.500 ca nhiễm COVID-19 cùng 26.420 ca nhiễm không triệu chứng trong vòng 24 giờ qua.
Trong đó, thành phố Thượng Hải, điểm nóng nhất trong đợt dịch này ở Trung Quốc.
Báo cáo 1.189 ca nhiễm covid mười chín và 25.141 ca nhiễm không triệu chứng.
Trung Quốc đang đương đầu với đợt bùng phát COVID-19 tồi tệ nhất.
Kể từ khi đại dịch nổ ra.
Giới chức địa phương cho rằng chủng phụ BA.2 của biến thể Omicron là nguyên nhân chính.
Theo tờ People Daily cho hay, từ ngày 1 tháng 3 đến ngày 11 tháng 4 năm 2021.
Thượng Hải và tỉnh Cát Lâm là hai khu vực ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 nhiều nhất trong đợt dịch này ở Trung Quốc.
Với lần lượt 228.266 và 67.709 ca đã được xác nhận, bao gồm cả ca nhiễm không triệu chứng.
Nhóm dự báo dịch bệnh của Đại học Lan Châu hôm ngày 14 tháng 4 đã công bố kết quả dự đoán mới nhất cho thấy.
Đợt bùng phát dịch COVID-19 lần này ở Trung Quốc có thể sẽ được kiểm soát vào tháng 5 tới.
Hệ thống dự báo chỉ ra rằng tình hình dịch bệnh ở Thượng Hải dự kiến sẽ được kiểm soát vào khoảng.
Ngày 3 tháng 5 năm 2022, với mức độ lây nhiễm tích lũy ước tính khoảng 301.740 người.
Số người nhiễm trong đợt dịch này ở Thượng Hải.
Dự báo sẽ lần lượt giảm xuống dưới 1.000 người, 100 người và 10 người vào các ngày 21 tháng.
4, 25 tháng 4 và 29 tháng 4. Cũng theo nhóm dự báo của Đại học Lan Châu.
Sau khi mô phỏng quy mô phát triển của đợt dịch, nếu Trung Quốc không kiểm soát được hay nới lỏng.
Biện pháp phòng dịch, đất nước tỷ dân có thể phải đối mặt với khoảng 10,24 triệu ca nhiễm và 44.
Trường hợp tử vong do Covid-19 trong vòng một tháng. Hiện nay, Trung Quốc là một trong số.
Các quốc gia vẫn kiên trì theo đuổi chính sách Zero Covid-19, không Covid-19.
Tuy nhiên, từ tháng 12 năm 2021, nước này đã chuyển sang trạng thái Zero Covid-19 năng động.
Với cách phòng chống dịch nhanh, linh hoạt tùy theo tình hình, đặc điểm và điều kiện từng nơi.
Chính sách phòng chống dịch hiện tại đã giúp Trung Quốc ngăn chặn hàng chục triệu người bị nhiễm bệnh.
Thưa quý vị, chúng ta không thể phủ nhận những tác hại của làn sóng đại dịch Covid-19. Bên cạnh đó,
Vẫn còn những câu chuyện vô cùng ý nghĩa xung quanh những ngày cách ly của dịch Covid-19.
Đó là câu chuyện của cô gái ở Thượng Hải liên tục nhận được chăm sóc đặc biệt từ anh hàng xóm đã.
Chia sẻ câu chuyện thú vị của mình lên Douyin, một mạng xã hội của Trung Quốc.
Theo SCMP, cô gái liên tục nhận được chăm sóc đặc biệt từ anh hàng xóm đã chia sẻ câu chuyện thú vị.
Của mình lên Douyin, một mạng xã hội của Trung Quốc. Theo đó, cả hai đang sống ở Thượng Hải và.
Không thể ra khỏi nhà trong dịch Covid-19. Khi biết cô gái cạnh nhà gặp khó khăn trong việc đặt.
Mua đồ ăn, anh hàng xóm tên Afi đã dùng thiết bị bay không người lái để gửi tới rau, dưa chuột, cam.
Cá, vân vân. Cô gái chia sẻ và viết thêm rằng có lần mình nhận được một chiếc bánh bao kèm mảnh giấy nhắc.
Nhở, hãy ăn sáng đầy đủ. Anh ấy dành cả đêm để săn thức ăn trên mạng. Anh ấy mua được một con cá.
Và chia cho tôi một nửa. Để trả ơn, cô gái đôi khi gửi cho Eiffel một chút đồ ăn nhẹ.
Câu chuyện của hai người hàng xóm nhanh chóng thu hút sự chú ý của cư dân mạng Trung Quốc.
Nhiều người cho rằng đây là một cặp trời sinh và nên làm đám cưới sau khi Thượng Hải kiểm soát.
Được dịch bệnh, theo SCMP. Nguồn cung nhu yếu phẩm đang là vấn đề khó khăn đối với không ít người.
Dân Thượng Hải khi thành phố triệt để thực hiện biện pháp hạn chế đi lại và số nhân viên giao hàng giảm dần do nhiễm Covid-19.
Mới đây, Kathy Xu, nữ tỷ phú được mệnh danh là nữ hoàng đầu tư ở Trung Quốc.
Đã phải lên mạng xã hội để tìm cách mua bánh mì và sữa khi sống ở Thượng Hải.
Kathy Xu viết trên một nhóm trên WeChat.
Hàng xóm có thể chỉ cho tôi chỗ mua bánh mì được không? Gia đình chúng tôi có rất nhiều người.
Chúng tôi cần bánh mì và sữa, cảm ơn mọi người.
Hôm ngày 11 tháng 4, Thượng Hải ghi nhận thêm hơn 25.000 ca nhiễm COVID-19 mới.
Chủ yếu là các trường hợp không biểu hiện triệu chứng.
Thành phố hơn 25 triệu dân hiện vẫn là tâm dịch lớn nhất của Trung Quốc.
Mới đây, một cặp đôi đã ly hôn 6 năm cho biết họ đang tính đến chuyện tái hôn khi.
Vô tình bị cách ly cùng nhà ở Thượng Hải. Người phụ nữ trong câu chuyện cho hay.
Khi tới thăm con ở nhà chồng, cô vô tình bị cách ly chung suốt hơn 20 ngày.
Tình cảm vợ chồng giữa hai người nảy nở trở lại trong bối cảnh Covid-19 đã lây nhiễm.
Cho hơn 180.000 người ở Thượng Hải. Người đàn ông được cư dân mạng Trung Quốc.
Đặt biệt danh là anh hàng xóm tốt bụng khi liên tục gửi đồ ăn cho cô gái nhà bên bằng đường.
Hàng không là một trong những câu chuyện ấm lòng trong tâm dịch Covid-19 ở Thượng Hải vừa qua.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin sáng nay của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Quý vị thân mến, dịch Covid-19 chưa chấm dứt và vẫn tác động đến con người trên toàn thế giới.
Dù còn nhiều khó khăn trong cuộc sống mới nhưng tình hình dịch bệnh vẫn được kiểm soát tốt cho đến.
Thời điểm hiện tại sẽ là cơ sở vững chắc để mọi áp lực khác được giải quyết.
Những câu chuyện đời thường mà vô cùng ý nghĩa chúng tôi vừa chia sẻ trên sẽ là kỷ niệm đáng nhớ.
Trong mùa dịch của nhiều người. Vì vậy, quý vị hãy luôn suy nghĩ tích cực, lạc quan và đừng quên.
Tuân thủ 5K để sẵn sàng thích nghi trong bối cảnh bình thường mới quý vị nhé. Cảm ơn quý vị đã.
Quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin COVID-19 tiếp theo vào các khung.